Thưa quý vị, kể từ đầu dịch cho đến nay thì Việt Nam có 790.755 ca mắc COVID-19.
Trong đó thì có hơn 608.800 ca đã chữa khỏi.
Có 13 tỉnh thành phố đã qua 2 tuần chưa ghi nhận F trong cộng đồng.
Và tại Hà Nội sáng nay ghi nhận 5 ca mắc mới COVID-19 tại cộng đồng.
CDC Hà Nội sáng nay cũng phát đi thông báo khẩn đề nghị bệnh nhân và người nhà bệnh nhân.
Đã từng đến khám và điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức ở 40 Tràng Thi, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Từ ngày 15 cho đến ngày 30 tháng 9 thì cần phải liên hệ ngay với trạm y tế gần nhất.
Hoặc là gọi đến đường dây nóng để được tư vấn hỗ trợ về phòng chống dịch covid mười chín.
Hotline 0969 082 115 hoặc 0949.
Còn về tình hình tiêm chủng vaccine COVID-19, tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 42,1 triệu liều.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái vừa ký quyết định về kinh phí mua vận chuyển.
Và tiếp nhận 5 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.